Và ngày hôm nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai vừa ra quyết định khởi tố vụ án mua bán người qua biên giới. Từ tin báo của một nạn nhân là người dân tộc Dao, tiến hành điều.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé